Thưa quý vị, phía Nam bắt đầu bước vào cao điểm của mùa hanh khô nên là nắng chói chang nhiều ngày.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì nhiệt độ ghi nhận trong ngày là 34 độ C, độ ẩm giảm thấp chỉ còn 39.
Dự báo thời tiết này sẽ còn tiếp tục kéo dài cho đến Tết Nguyên đán.
Và thời tiết nắng khô thì chỉ cần một đám cháy nhỏ cũng có thể lây lan ra rất nhanh.
Nên quý vị cần đặc biệt lưu ý là đảm bảo phòng cháy chữa cháy trong gia đình, tránh xảy ra sự cố đáng tiếc.
Và không chỉ ở riêng Nam Bộ mà thời tiết ở Tây Nguyên cũng khô nóng trong tuần tới.
Còn đối với Bắc Bộ thì từ ngày hôm nay mưa ẩm sẽ giảm hẳn, trưa chiều sẽ có nắng nhẹ.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 26 độ C và thời tiết này sẽ kéo dài đến hết Tết Ông Công Ông Táo.
Tức là ngày 23 tháng Chạp, và trước khi có áp thấp nhiệt đới xuất hiện tại miền Bắc và đón một đợt không khí lạnh mới.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại